Thời tiết thay đổi thất thường, nhiệt độ ngày đêm chênh lệch quá lớn đang khiến cho số ca mắc bệnh thủy đậu tăng nhanh.
Đáng chú ý là mô hình bệnh thủy đậu đang có sự thay đổi.
Nhiều trẻ dưới 1 tuổi và cả người lớn cũng mắc bệnh.
Và người lớn khi đã mắc bệnh thì có khả năng biến chứng và nặng hơn trẻ em.
Chỉ mới được 9 ngày tuổi nhưng bệnh nhi này đã mắc thủy đậu.
Theo chẩn đoán của bác sĩ, bé bị thủy đậu do lây từ mẹ.
Tôi bị thủy đậu từ trước khi sinh em bé 5 ngày.
Khi mà mình mổ ra thì bạn cũng đã bị các bác sĩ chẩn đoán là bị thủy đậu sau 3 ngày khi mà sinh ra.
Tại khoa nhi của nhiều bệnh viện, khoảng một tuần nay số bệnh nhi mắc thủy đậu đến khám đang có xu hướng tăng.
Tuy là bệnh lành tính và không cần phải điều trị nội trú.
Nhưng từ đầu năm đến nay có nhiều trẻ phải nhập viện điều trị do biến chứng nặng.
Một số trường hợp mà bà mẹ chưa có miễn dịch thì có thể mắc.
Thủy đậu trong cái thời kỳ mang thai và lúc sinh nở thì khi sinh thì có thể lây trực tiếp cho con.
Bắt đầu nó hơi ấm ấm lên một tí, phải không? Thì bắt đầu chuẩn bị là nó lại có các cái gọi là gì nồm lên đấy, gió đấy. Thì rồi thì.
Hoặc là ban ngày thì nóng, tối thì lại lạnh.
Đấy, thì trẻ con nó rất bị các cái bệnh lây qua đường hô hấp, trong đó có thủy đậu.
Nếu trước đây đối tượng mắc chủ yếu là trẻ trong độ tuổi từ 2 đến 8 tuổi thì nay mô hình bệnh thủy đậu đang thay đổi.
Có nhiều trường hợp mắc thủy đậu ở độ tuổi tiểu học, trung học, thậm chí cả người lớn cũng mắc bệnh.
Điều đáng lo ngại hơn là mặc dù đã có thuốc điều trị đặc hiệu.
Nhưng hiện nay nhiều người vẫn có quan niệm sai lầm trong điều trị.
Mà phổ biến nhất chính là kiêng tắm rửa và uống nước lá cây khiến cho bệnh biến chứng nặng.
Chúng ta sống ở trong một cái môi trường mà rất ít bị bệnh thủy đậu, đúng không?
Thì chúng ta không có cái miễn dịch.
Cho nên là đến một lúc độ nào đó ở cái tuổi lớn đấy thì dịch bùng phát.
Dịch bùng phát thì những người mà không được tiêm phòng đấy.
Mà lại sống trong một môi trường mà ít bệnh thủy đậu.
Cho nên là cái miễn dịch rất kém. Miễn dịch kém thì lây từ trẻ con sang.
Theo các bác sĩ, người mắc thủy đậu hầu hết sẽ tự khỏi nếu được điều trị đúng cách tại nhà.
Vệ sinh thường xuyên cho người bệnh bằng nước sạch.
Ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng là những việc làm đơn giản nhưng hiệu quả trong việc điều trị bệnh thủy đậu.